Thưa quý vị, nỗi đau sau vụ tai nạn kinh hoàng làm cho 10 người chết và nhiều người bị thương xảy ra vào ngày 14 tháng 2 vừa qua vẫn chưa nguôi ngoai.
Thế nhưng vẫn còn nhiều trường hợp xe khách bất chấp đi vào đường cấm trên tuyến đường Võ Chí Công, tỉnh Quảng Nam.
Công an huyện Núi Thành ở thời điểm này đang tăng cường công tác tuần tra xử lý các phương tiện đi vào đường cấm và nhiều lỗi vi phạm khác.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên ANTV.
Công đoạn qua địa phận huyện Núi Thành dài 27 km. Biển báo cấm xe đầu kéo, xe khách và giới hạn tốc độ 60 km một giờ đã được thiết lập. Tuy nhiên vẫn có không ít trường hợp xe khách cố tình lưu thông như thế này. Xe chở khách từ Huế, Đà Nẵng vào Quảng Ngãi và đi sân bay Chu Lai, Quảng Nam đã bị đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Núi Thành tiến hành lập biên bản xử lý vi phạm hành chính, đồng thời tuyên truyền cho tài xế biết các quy định.
Quán triệt tài xế không tiếp tục thực hiện các hành vi vi phạm.
Đấy, em cũng không cập nhật thông tin, giờ cũng biết lỗi. Thì có chi thì sẽ cho em cái lỗi nhưng mà của tôi. Không đấy là em thì tâm tình mà nói là lỗi thì 100% của em rồi đó. Hành vi của anh là đi vào đường cấm. Thì bây giờ chúng ta lập biên bản vi phạm. Chỉ trong vòng chưa đầy 1 giờ đồng hồ, lực lượng chức năng còn xử lý hàng loạt ô tô lưu thông trên tuyến vi phạm tốc độ từ 10 đến 20%.
Vì đây là tuyến đường tránh ven biển.
Nên các phương tiện lưu thông với tốc độ khá cao.
đâu chỉ có xe khách xe đồ kéo cũng bất chấp đền cấm khiến nguy cơ mất an toàn giao thông tăng cao
Định với mức tốc độ từ 10 đến 20 km/h. Đâu chỉ có xe khách, xe đầu kéo cũng bất chấp lệnh cấm, khiến nguy cơ mất an toàn giao thông tăng cao.
Là vào thời điểm đêm khuya và rạng sáng.
Mặc dù biết là cấm nhưng xe khách, xe đầu kéo vẫn lưu thông.
Vì đây là cung đường khá vắng.
Tài xế lại không phải trả tiền qua hai trạm thu phí trên tuyến quốc lộ 1A tại Núi Thành và Điện Bàn.
Đặc biệt là các phương tiện đi tuyến Đà Nẵng Quảng Ngãi và ngược lại.
Hiện nay thì trên tuyến cũng còn nhiều phương tiện là tham gia lưu thông và vi phạm.
Cho nên lực lượng cảnh sát giao thông huyện Núi Thành tăng cường tuần tra kiểm soát khép kín.
Để mà xử lý các phương tiện, bên cạnh công tác xử lý cũng tăng cường công tác tuyên truyền.
Để mà phương tiện cũng như người dân tham gia giao thông trên tuyến là nhận thức được cái trách nhiệm của mình khi tham gia giao thông.
Theo phản ánh của người dân thì có một số xe, một số khung giờ thì nó lưu thông trên tuyến.
Đặc biệt là vào các giờ đêm khuya.
Nên là lực lượng cảnh sát giao thông quận Nội Thành cũng sẽ tăng cường kiểm tra xử lý các trường hợp này.
Từ tháng 1 năm 2022 đến nay.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Núi Thành đã xử lý 160 phương tiện, xử phạt gần 600 triệu đồng.
Liên quan đến vi phạm tốc độ, 44 trường hợp đi vào đường cấm, 146 tài xế vi phạm nồng độ cồn và 1.600 lỗi vi phạm khác.
Lực lượng chức năng sẽ tiếp tục và tăng cường công tác ra quân xử lý các phương tiện vi phạm trên tuyến Võ Chí Công.
Kể cả thời điểm đêm khuya và rạng sáng để hạn chế nguy cơ mất.